Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vẫn còn nhiều mây và có sương mù vào sáng sớm.
Trưa chiều mây mỏng và nhường chỗ cho ánh nắng mặt trời xuất hiện.
Nền nhiệt độ cao nhất ở khu vực này trong ngày hôm nay và một vài ngày tới chưa có gì biến động nhiều.
Phổ biến vẫn giữ ở mức là 25 cho đến 28 độ.
Thời tiết ổn định cũng sẽ duy trì trên cả khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận.
Với trạng thái thời tiết phổ biến là ngày nắng, đêm có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ở đây vẫn ổn định với mức nhiệt là 29 cho đến 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì thời tiết ổn định khi mà hoàn lưu của khối không khí biển.
Vẫn tiếp tục chi phối hệ thống thời tiết của cả hai khu vực này.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh thành Nam Bộ sẽ là 32 ba mươi năm độ, còn tại Tây Nguyên sẽ là 29 cho đến 32 độ.
Tình trạng nắng nóng vẫn xảy ra trên khu vực miền Đông Nam Bộ hôm nay và ngày mai với mức nhiệt là 35 ba mươi sáu độ.
Đến chiều và tối ngày 30 tháng 3, nhiều khả năng sẽ xuất hiện mưa rông rải rác trên khu vực Nam Bộ.
Nên nhiệt độ ở đây sẽ giảm đi, tình trạng nắng nóng sẽ không còn nữa.
Trên biển, do không khí lạnh suy yếu về cường độ nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa thời tiết ổn định với trời nắng giáo.
Gió đông bắc duy trì cường độ ở mức cấp 4 với tầm nhìn xa thông thoáng trên 15 km.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, mưa rông xuất hiện ở một vài nơi với đới gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nên cũng vẫn thuận lợi cho giao thông vận tải đường biển qua khu vực này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
gió đông bắc